Tối qua ngày 30 tháng 6, tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm tái lập tỉnh.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành của trung ương và địa phương.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, các cựu chiến binh và đông đảo người dân trong và ngoài tỉnh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị trong suốt 30 năm qua.
Lãnh đạo Đảng, nhà nước tôi xin gửi tới. Đồng chí nhấn mạnh, trong thời gian tới, tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục đổi mới tư duy.
Tập trung coi trọng phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Sớm đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tập trung triển khai quán triệt.
Và thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị khóa 12. Kính thưa các quý vị đại biểu, anh hùng
Chuẩn bị và chỉ đạo tốt Đại hội Đảng bộ các cấp trong tỉnh.
Nhất lại được tỏa sáng. Xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh và hệ thống chính trị tinh gọn hiệu quả. Các mẹ Việt Nam anh hùng.
Phát huy cao độ tinh thần đoàn kết, thống nhất trong ban chấp hành Đảng bộ, chính quyền. Các vị anh hùng. Cán bộ đảng viên và nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể ở các cấp.